Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hồ Chí Minh vừa đưa ra cảnh báo.
Người dân không tung tin hay chia sẻ những thông tin không có kiểm chứng hoặc bịa đặt liên quan đến vụ Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Những tài khoản nào đã tung tin bịa đặt sẽ bị công an tp Hồ Chí Minh vào cuộc xử lý.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết, ngày 25 tháng 3 trên mạng xã hội xuất hiện thông tin.
Bà Nguyễn Phương Hằng được thả về và chỉ bị phạt hành chính số tiền 1,5 triệu đồng.
Bên cạnh đó, xung quanh việc khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Phương Hằng cũng có không ít thông tin giả, không đúng sự thật trên các trang mạng xã hội.
Công an tp Hcm đề nghị người dân không tin, không tán phát chia sẻ những thông tin sai sự thật.
Những thông tin liên quan vụ án sẽ được Công an tp Hồ Chí Minh cập nhật thông tin trên các phương tiện truyền thông đại chúng chính thống.
Trường hợp những người tung tin giả xuyên tạc sẽ bị xử lý về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính viễn thông.
Theo quy định tại Điều 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, với khung hình phạt sẽ là số tiền từ 30 triệu đồng.
Hoặc phạt tù đến 7 năm, hoặc phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó vào tối 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với Nguyễn Phương Hằng về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại điều 331 Bộ luật Hình sự. Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.